Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã bắt khẩn cấp 3 đối tượng gồm Lâm Văn Phát sinh năm 2007, ngụ huyện Long Hồ, Trường Văn Hùng sinh năm 2001 và Ngô Thanh Hoài sinh năm 2008, ngụ huyện Tam Bình về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 25 tháng 12, Phan Anh Duy đi xe máy chở theo Ngô Chí An. Khi đi đến đoạn thuộc địa phận xã Tân Phú, huyện Tam Bình thì bị nhóm của Phát, Hùng và Hoài cùng đi trên một xe mô tô vượt lên từ phía sau, dùng dao tự chế chém vào lưng của An.
Sau khi dừng xe, nhóm đối tượng này tiếp tục chém nhiều nhát vào người An và Duy, đồng thời yêu cầu An, Duy đưa tiền và điện thoại trên người.
Sau khi cướp được tài sản, nhóm của Phát, Hùng và Hoài nhanh chóng điều khiển xe hướng về thành phố Vĩnh Long tẩu thoát. Mở rộng điều tra, Phát, Hùng và Hoài khai nhận cùng với thủ đoạn tương tự, cả ba đã gây ra hai vụ cướp tài sản khác cũng trên địa bàn huyện Tam Bình và thị xã Bình Minh.